Phá đường dây tổ chức tội phạm buôn bán ma túy xuyên quốc gia từ Campuchia về Việt Nam do đối tượng Nguyễn Thành Trung sinh năm 1983, quê ở An Giang cầm đầu, thu giữ tang vật là hơn 30 kg ma túy đá. Từ đầu tháng 5 năm 2022, đội 6 Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hồ Chí Minh.
Phát hiện tổ chức tội phạm mua bán vận chuyển ma túy từ Campuchia về Việt Nam tiêu thụ nên xác lập án đấu tranh.
Sau một thời gian dài theo dõi, trinh sát xác định kẻ cầm đầu là Nguyễn Thành Trung, sinh năm 1983, quê ở An Giang.
Tuy nhiên, đối tượng vô cùng ma mãnh, thường xuyên thay đổi địa điểm, phương thức hoạt động.
Sau khi củng cố hồ sơ, thu thập tài liệu chứng cứ, nắm rõ hoạt động của đường dây.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hồ Chí Minh đã phối hợp với Công an tỉnh An Giang, Công an quận Bình Tân.
Tổ chức dừng xe ô tô của Trung khi đi trên đường số 7 quận Bình Tân để kiểm tra hành chính.
Qua đó phát hiện trên xe có hai bao tải đựng 30 túi ma túy tổng hợp, trọng lượng khoảng 30 kg.
Mở rộng điều tra, trinh sát tiến hành bắt giữ và khám xét khẩn cấp nơi ở của đồng bọn của Trung là Hà Hữu Lộc.
Sinh năm 1993 và Trần Văn Gieo, sinh năm 1998, cùng quê ở An Giang.
Hiện vụ việc đang được mở rộng điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Vì bênh bạn mà dẫn tới án mạng nghiêm trọng, vụ án vừa được Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố bị can bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Trần Diệp Thuận, trú tại phường Đạt Hiếu, thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk về tội giết người.
Liên quan đến vụ án này, trước đó cơ quan công an cũng đã tống đạt quyết định khởi tố hai đồng bọn của Thuận là Phạm Phúc và Huỳnh Thế Yên cùng về tội danh trên.
Nạn nhân trong vụ án là Lâm Ngọc Tú.
Theo kết quả điều tra ban đầu, khoảng 18 h ngày 1 tháng 2 năm 2022, tức là ngày 1 Tết Nguyên đán, Phúc đi chúc Tết và gặp Tú tại nhà của người quen tại phường An Lạc, thị xã Buôn Hồ.
Trong bữa ăn nhậu, cả hai xảy ra mâu thuẫn, Phúc bị Tú chém vào tay.
Phúc nhắn tin nhờ Thuận và Yên đến giúp mình trả thù.
Trong trận hỗn chiến, Yên rút dao bấm đâm hai nhát vào ngực Tú khiến Tú bị thương tật là 8%.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai vừa ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với 4 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận do có mâu thuẫn từ trước đó nên Đỗ Như Tiến, Vũ Ngọc Quyến và Trịnh Anh Dũng đi xe ô tô đến khu vực đường Trần Phú thì thấy Lưu Văn Quyền và Vũ Duy Hưng nên đã áp sát phía sau xe.
Khi Tiến và Dũng tiến đến lại gần thì bất ngờ một trong hai người kia rút súng bắn để uy hiếp.
Tiến lấy tuyếp sắt vụt vào đầu Hưng khiến Hưng chảy nhiều máu.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ các đối tượng để tiếp tục lấy lời khai và điều tra làm rõ về hành vi cố ý gây dối trật tự trên địa bàn.
Vào ngày 5 tháng 7, lãnh đạo trại giam A20 thuộc Bộ Công an đóng ở xã Xuân Phước, huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên cho biết, đơn vị đã phát đi lệnh truy nã đối với phạm nhân Bùi Văn Út, 28 tuổi, trú tại xã Phú Lạc, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Bùi Văn Út đã trốn khỏi trại giam của đơn vị vào lúc 15 giờ cùng ngày.
Theo lệnh truy nã, Bùi Văn Út thường trú tại xã Phú Lạc, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận, có đặc điểm nhận dạng cao 1m57, có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau mép phải.
Bùi Văn Út bị bắt giữ vào ngày 18 tháng 10 năm 2021. Đối tượng hiện đang thụ án 12 tháng tù về tội trộm cắp tài sản.
Phạm Nhân Út được chuyển từ nhà tạm giữ của công an huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận đến.
Trại giam A20 thuộc Bộ Công an đóng tại xã Xuân Phước, huyện Đồng Xuân vào ngày 16 tháng 12 năm 2021.
Phạm nhân chỉ còn 3 tháng nữa là mãn hạn tù.
Các lực lượng của trại giam A20 thuộc Bộ Công an đang khẩn trương truy bắt Bùi Văn Út.
Đồng thời kêu gọi các lực lượng chức năng, chính quyền địa phương cùng nhân dân hỗ trợ truy bắt phạm nhân.
Với hành vi giả mạo chữ ký để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an thành phố Đà Lạt tỉnh Lâm Đồng cho biết đã bắt giữ đối tượng Lai Thanh Nhã.
Trú tại phường 16 quận 11 tp hcm để điều tra làm rõ.
Trước đó vào ngày 5 tháng 12 năm 2021.
Trong vai trò là nhân viên của công ty trách nhiệm hữu hạn du lịch Đà Lạt Hoa Mặt Trời.
Nhã thỏa thuận cho nạn nhân thuê một căn nhà tại khu nghỉ dưỡng với giá là 13 triệu đồng một tháng.
Với số tiền đặt cọc là 13 triệu đồng và thanh toán trước 6 tháng tiền thuê nhà.
Nạn nhân đã chuyển 88 triệu đồng vào tài khoản của công ty.
Đến ngày 25 tháng 2 năm 2022.
Tuy Nhã đã nghỉ việc nhưng vẫn liên hệ với nạn nhân.
Để thỏa thuận nếu muốn thuê nhà tiếp thì thanh toán thêm 6 tháng tiếp theo.
Với số tiền là 72 triệu đồng và nạn nhân đồng ý.
Nhã đã tự làm hợp đồng thuê nhà mới và giả mạo chữ ký.
Đến ngày 26 tháng 2.
Nghĩ mình bị Nhã lừa cho nên nạn nhân đã yêu cầu Nhã trả lại số tiền.
Hiện công an thành phố Đà Lạt đã tiếp nhận một số đơn thư tố cáo khác của công dân.
Do bị Nhã lừa đảo để chiếm đoạt tài sản.
Lại có thêm một nạn nhân bị mất tiền khi mua hàng qua mạng.
Đối tượng có hành vi vi phạm pháp luật là Nguyễn Bảo Quân đã nhanh chóng.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào lúc 0 giờ ngày 6 tháng 6.
Anh Hoàng Công Phúc chú ở Hải Dương lái xe đầu kéo đi từ Bắc vào Nam.
Phát hiện hộp đen trên xe bị mất.
Lúc này anh Phúc đã dùng tài khoản Facebook lên mạng xã hội tìm mua.
Ở dưới phần bình luận, Quân để lại số điện thoại chào bán.
Ngay sau đó anh Phúc liên hệ với Quân để hỏi mua hộp đen với giá 12 triệu đồng.
Quân yêu cầu đặt cọc trước 6 triệu đồng.
Anh Phúc đã chuyển tiền nhưng đến thời gian hẹn lắp hộp đen.
Quân không đến theo thỏa thuận.
Sau nhiều lần liên lạc, Quân yêu cầu anh Phúc chuyển thêm 6 triệu.
Để Quân đến lắp đặt hộp đen, nhưng anh Phúc không đồng ý.
Và đã trình báo với cơ quan công an.
Thưa quý vị, Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN cộng
Do Bộ Công an đăng cai tổ chức là sự kiện âm nhạc.
Có quy mô lớn nhất từ trước đến nay của Bộ Công an Việt Nam.
Với sự tham gia biểu diễn của trên 400 nghệ sĩ.
Trong đó có gần 200 nghệ sĩ đến từ nước ngoài.
Thời điểm này, công tác đảm bảo an toàn nơi ăn nghỉ.
Cho các đoàn đại biểu đã được chuẩn bị chu đáo, kỹ lưỡng.
Sẵn sàng đón các đoàn khách quốc tế đến tham dự sự kiện.
Là một trong ba cơ sở sẽ đón các đoàn khách đến tham dự nhạc hội.
Khách sạn Thăng Long Opera số 1 Tông Đản.
Đã được lực lượng công an cơ sở hướng dẫn các phương án.
Đảm bảo an toàn khi khách lưu trú.
Bên cạnh đó, khách sạn vẫn đảm bảo về công tác phòng dịch.
Một trong ba khách sạn được đón đoàn các đại biểu các nước.
Về dự đại nhạc hội.
Công an các nước ASEAN thì chúng tôi cảm thấy rất là vinh dự và tự hào.
Đấy là điều đầu tiên, cho nên là tất cả các công tác chuẩn bị.
Của các bộ phận của khách sạn đang rất là chu đáo.
Từ công tác ăn ngủ nghỉ cho đến trang hoàng.
Các khu tiểu cảnh cho khách sạn.
Cùng với bên đó thì chúng tôi cũng phối hợp với cả các lực lượng công an tại.
Sở tại tại quận và cũng như là tại trên thành phố.
Để có những cái công tác an toàn, đảm bảo an ninh tốt nhất.
Để đảm bảo tốt nhất cho các đoàn đại biểu.
Lực lượng công an cũng tăng cường kiểm tra công tác phòng cháy.
Chữa cháy, quyết tâm không để các sự cố bất ngờ xảy ra.
Đối với các cái địa điểm mà có đoàn khách ăn ngủ nghỉ đó.
Thì chúng tôi cũng đã phân công cán bộ kiểm tra xuống.
Phối hợp với chủ cơ sở, chủ khách sạn để tổ chức kiểm tra.
Hướng dẫn công tác an toàn phòng cháy tại khách sạn đó.
Và cũng hướng dẫn các khách sạn là tổ chức lực lượng phương tiện.
Ứng trực tại chỗ để sẵn sàng xử lý tình huống khi có yêu cầu xảy ra.
Đến thời điểm hiện tại, ba địa điểm bố trí ăn nghỉ.
Cho các đoàn khách quốc tế đã được lực lượng công an Việt Nam.
Khảo sát kỹ lưỡng, cùng với đó là việc bố trí quân số.
Việc đưa, dẫn đoàn tham gia nhạc hội cũng đã sẵn sàng.
Hơn một tháng thì công an quận Hoàn Kiếm đã triển khai.
Phương án để đảm bảo an ninh trật tự cũng như an toàn.
Vệ sinh môi trường và đảm bảo các tuyến giao thông thông suốt.
Cho các kỳ SEA Games 31 cũng như là Quốc hội 15 vừa rồi diễn ra.
Chính vì vậy là trong cái đà này thì công an quận Hoàn Kiếm.
Dựa trên những tiêu chí cũng như cái kinh nghiệm.
Vừa rồi vừa đạt được trong thành tích vừa qua.
Sẽ đảm bảo tuyệt đối an toàn cho các đại biểu tham gia dự.
Với sự chuẩn bị chú đáo của ban tổ chức.
Hy vọng sẽ góp phần tạo ấn tượng đẹp hơn nữa.
Về lực lượng công an Việt Nam nói riêng.
Và sự nhiệt thành mến khách của người Việt Nam nói chung.
Trong mắt bạn bè quốc tế.
Liên quan đến vụ 4 người bị lũ cuốn trôi xảy ra vào chiều ngày hôm qua.
Tại khu 1 thị trấn Bác Miều, huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng.
Vào sáng ngày hôm nay, Chủ tịch UBND huyện Bảo Lâm cho biết.
Lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể của một nạn nhân.
Trước đó, huyện Bảo Lâm đã xảy ra mưa rất to.
Cục bộ tại địa bàn xã Mông Ân và thị trấn Bắc Miều.
Mưa to khiến khu vực dòng suối Bác Miều xảy ra lũ quét.
Khiến bốn người đang xúc cát bên bờ suối bị nước cuốn trôi.
Ngoài ra tại xóm Nà Làng, xã Mông Ân có một ngôi nhà bị lũ quét cuốn đổ sập hoàn toàn.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn huyện Bảo Lâm.
Đã huy động các lực lượng công an, bộ đội, dân quân, lực lượng các ban ngành.
Cùng với nhân dân đang khẩn trương tích cực tìm kiếm các nạn nhân.
Đồng thời có giải pháp hỗ trợ gia đình các nạn nhân.